Kính chào quý vị đang đến với bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là phần điểm qua những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã triệu tập nội các an ninh để đánh giá tình hình.
Sau khi quân đội nước này xác nhận có ít nhất 34 tên lửa được phóng từ miền nam của Liban.
Vào các khu vực ở miền Bắc của nước này.
Đây cũng là cuộc họp đầu tiên của nội các an ninh Israel trong gần 2 tháng qua.
Quân đội nước này khẳng định hệ thống phòng không Vòm Sắt đã bắn hạ 25 tên lửa.
Ít nhất 5 tên lửa rơi vào lãnh thổ Israel, khiến hai người bị thương nhẹ và gây thiệt hại vật chất.
Đây là vụ tấn công tên lửa quy mô lớn nhất từ phía Liban kể từ cuộc chiến năm hai nghìn.
Trong đó hàng nghìn tên lửa được phóng về phía Israel.
Sự việc xảy ra sau các cuộc đột kích của lực lượng an ninh Israel vào sáng sớm ngày 5 tháng 4.
Tại đền thờ Al Aqsa mà phía Israel gọi là núi đền ở Đông Jerusalem.
Cảnh sát Israel đã bắt giữ 350 người sau các cuộc đụng độ tại đền thờ này.
Phần lớn những người bị bắt đã được thả vào đầu giờ chiều cùng ngày.
Hiện vẫn còn khoảng 50 người bị giam giữ, trong số đó đa số đến từ khu bờ Tây.
Nhà Trắng đã chuyển cho Quốc hội một báo cáo mật được chờ đợi từ lâu.
Liên quan đến việc Mỹ rút quân đội khỏi Afghanistan vào năm 2021.
Đồng thời bảo vệ quyết định rút quân khỏi quốc gia Tây Nam Á này.
Chấm dứt 20 năm nỗ lực của Washington nhằm đánh bại lực lượng Taliban.
Trong bản tóm tắt báo cáo giải mật được gửi tới Quốc hội Mỹ.
Nhà Trắng khẳng định chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã làm tất cả những gì có thể.
Đồng thời đổ lỗi cho một thỏa thuận đạt được trước đó giữa chính quyền Tổng thống Donald Trump và Taliban.
Vì đã đặt chính phủ kế nhiệm của ông Biden vào một tình thế bất khả kháng.
Và chỉ rõ rằng không cơ quan tình báo nào dự đoán được sự sụp đổ thảm khốc như vậy.
Của lực lượng chính phủ Afghanistan.
Việc rút quân khỏi Afghanistan kết thúc vào ngày 30.
Tháng 8 năm 2021 đã gây sốc cho người Mỹ và các đồng minh của Washington.
Khi Taliban đánh bại các lực lượng của chính phủ do phương Tây huấn luyện chỉ trong vài tuần.
Nhà Trắng nhấn mạnh việc Mỹ rút khỏi Afghanistan sẽ không làm suy yếu các liên minh của Mỹ.
Hay cắt giảm vai trò của nước này trên trường quốc tế.
Đồng thời khẳng định kinh nghiệm tại Afghanistan sẽ được áp dụng tại các chiến trường khác của Mỹ.
Tháng 4, một ngày sau khi các cuộc đàm phán giữa chính phủ và các nghiệp đoàn nước này.
Nhằm giải quyết mâu thuẫn về cải cách hệ thống hưu trí thất bại.
Đây đã là cuộc biểu tình trên toàn quốc thứ 11 của người dân Pháp.
Nhằm phản đối kế hoạch cải cách hưu trí của chính phủ.
Hầu hết các cuộc biểu tình diễn ra ôn hòa.
Nhưng ở một số thành phố, trong đó có cả thủ đô Paris.
Người biểu tình quá khích đã xô sát với cảnh sát.
Buộc cảnh sát phải sử dụng hơi cay để giải tán đám đông.
Lãnh đạo các nghiệp đoàn Pháp và người biểu tình cho biết.
Các cuộc đình công sẽ không kết thúc cho đến khi dự luật cải cách hưu trí bị bãi bỏ.
Tuy nhiên, chính phủ Pháp khẳng định duy trì dự luật.
Theo kế hoạch, Hội đồng Hiến pháp của Pháp sẽ đưa ra quyết định cuối cùng.
Về cải cách chế độ hưu trí vào ngày 14 tháng 4 tới.
Trước khi kế hoạch cải cách này được ký thành luật.
Trung Quốc có mối quan hệ thân thiết với Nga.
Và có thể đóng vai trò quan trọng trong việc tìm kiếm giải pháp hòa bình.
Cho cuộc xung đột Ukraine.
Đây là thông điệp được Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen đưa ra.
Trong các cuộc gặp vào hôm qua tại Bắc Kinh với nhà lãnh đạo Trung Quốc.
Tại cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường.
Cả Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen.
Đều nhấn mạnh mong muốn Trung Quốc sử dụng vai trò của mình đối với Nga.
Để mang lại hòa bình cho Ukraine.
Kêu gọi Trung Quốc không hỗ trợ trực tiếp cho Nga trong cuộc xung đột.
Tổng thống Macron nhấn mạnh Pháp sẽ phối hợp với Trung Quốc.
Về trách nhiệm chung cho hòa bình và ổn định ở Ukraine.
Về phần mình, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Sẵn sàng cùng phía Pháp kêu gọi cộng đồng quốc tế duy trì sự kiềm chế hợp lý.
Tránh các hành động làm trầm trọng, vượt ra ngoài tầm kiểm soát.
Ông Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với EU.
Để khởi động lại các trao đổi ở mọi cấp độ.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, các đại diện Trung Quốc và Pháp.
Đã ký nhiều thỏa thuận hợp tác đầu tư lớn giữa Tập đoàn Điện lực Nhà nước Pháp EDF.
Và các tập đoàn năng lượng hàng đầu của Trung Quốc.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã đến Thổ Nhĩ Kỳ để thảo luận với người đồng cấp nước chủ nhà.
Mevlut Cavusoglu về nhiều chủ đề, trong đó có triển vọng tương lai của thỏa thuận quan trọng.
Cho phép xuất khẩu ngũ cốc từ các cảng của Ukraine thông qua hành lang an toàn trên Biển Đen.
Theo kế hoạch, ngoại trưởng hai nước cũng sẽ trao đổi về các vấn đề năng lượng, xung.
Ukraine, tranh chấp tại khu vực Nagorno-Karabakh cũng như đối thoại giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Thổ Nhĩ Kỳ, thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, có quan hệ tốt đẹp.
Với cả hai quốc gia láng giềng ở Biển Đen đang kêu gọi Nga và Ukraine nối lại đàm phán hòa bình.
Dựa trên những nỗ lực ngoại giao hồi năm ngoái.
Về phần mình, Nga cũng đang thúc đẩy Thổ Nhĩ Kỳ và Syri bình thường hóa mối quan hệ phức tạp.
Sau nhiều năm căng thẳng kể từ sau cuộc nội chiến năm 2011 ở Syri.
Khiến hơn 500.000 người thiệt mạng và hàng triệu người phải di tản.
Chính phủ Hungary vừa tuyên bố mối quan hệ giữa nước này và Thụy Điển đã xuống mức thấp nhất trong lịch sử.
Trong bối cảnh Thụy Điển đang tìm kiếm sự ủng hộ của Hungary để gia nhập NATO.
Thụy Điển đã nộp đơn xin gia nhập NATO vào năm ngoái, tuy nhiên nước này bị Hungary phản đối.
Vì đã chỉ trích Budapest về vấn đề dân chủ và pháp quyền.
Hồi tháng 2 vừa qua, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cũng công khai bày tỏ lo ngại.
Về tư cách thành viên NATO của các quốc gia Bắc Âu.
Ông Orban cáo buộc Thụy Điển tuyên truyền các thông tin sai lệch về tình trạng dân chủ ở Hungary.
Đồng thời cho rằng trong tình hình hiện nay cần có các bước thúc đẩy lòng tin để cải thiện mối quan hệ căng thẳng giữa hai quốc gia.
Các trường đại học tại Cộng hòa Séc đang kêu gọi đội ngũ giảng viên, nhân viên và sinh viên gỡ cài đặt ứng dụng chia sẻ video ngắn TikTok.
Trên các thiết bị có kết nối với mạng của nhà trường.
Lời kêu gọi này được đưa ra dựa trên khuyến cáo của Cơ quan An ninh mạng và Thông tin Quốc gia Cộng hòa Séc.
Về việc TikTok gây ra những mối đe dọa về an ninh.
Các trường đại học tại Cộng hòa Séc đã gửi tới đội ngũ nhân viên và sinh viên khuyến nghị trên.
Giải thích rõ việc TikTok khi được cài đặt sẽ tự động thu thập dữ liệu từ lịch sử cuộc gọi, vị trí và cả danh bạ trên các thiết bị điện tử.
Tại Séc, các trường đại học lâu nay vẫn thường sử dụng tài khoản TikTok để tự quảng cáo.
Tuy nhiên, sau khuyến cáo của New Kid.
Các trường hiện đang phải hủy dần tài khoản TikTok của mình.
Trước đó, NÚKIB đã đưa ra cảnh báo về nguy cơ mất an ninh mạng tại Cộng hòa Séc.
Do việc cài đặt và sử dụng ứng dụng mạng xã hội của Trung Quốc.
Theo cơ quan này, TikTok thu thập hàng loạt thông tin về người dùng.
Và không rõ ai là người có quyền truy cập các dữ liệu đó.
Các cơ quan chính phủ tại Cộng hòa Séc đã đi tiên phong trong việc cấm nhân viên sử dụng ứng dụng TikTok.
Trên những thiết bị điện tử dùng để làm việc.
Quỹ tiền tệ quốc tế.

Vừa đưa ra dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu sẽ giảm xuống mức dưới 3% trong năm nay.
Giảm 0,4% so với năm ngoái và sẽ ở quanh mức này trong 5 năm tới.
IMF cũng đồng thời cảnh báo nguy cơ đói nghèo trên thế giới sẽ gia tăng.
Theo Tổng giám đốc IMF, 3% là mức dự báo tăng trưởng trung hạn thấp nhất kể từ năm 1990.
Và thấp hơn nhiều so với mức trung bình 3,8% cách đây 2 thập kỷ.
Trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị gia tăng và lạm phát vẫn ở mức cao.
Tăng trưởng khó có thể phục hồi mạnh mẽ.
Tăng trưởng thấp.
Cũng sẽ là đòn giáng mạnh tới toàn cầu.
Đặc biệt khiến các quốc gia có thu nhập thấp càng khó để vực dậy.
Và nghèo đói sẽ gia tăng hơn nữa.
IMF cũng dự báo tăng trưởng ở Trung Quốc và Ấn Độ.
Sẽ chiếm một nửa tăng trưởng toàn cầu trong năm nay.
Trong khi khoảng 90% các nền kinh tế phát triển sẽ sụt giảm tăng trưởng.
Do đó, IMF kêu gọi thực hiện các bước thay đổi lớn.
Bao gồm chi tiêu khoảng 1.000 tỷ đô la Mỹ mỗi năm cho năng lượng tái tạo.
Cũng như tránh sự phân mảng nền kinh tế toàn cầu.
For more difficult conditions. Emergency.
Thưa quý vị.
Công nghệ giáo dục 4.0 là một bước tiến hiện đại.
Giúp giáo viên và học sinh chủ động hơn.
Không còn bị gò bó trong không gian và thời gian cố định như trước.
Và ứng dụng nổi bật nhất của giáo dục thời đại 4.
Tính đến thời điểm này chính là việc đưa công nghệ thực tế ảo VR vào giảng dạy.
Ứng dụng công nghệ VR mang lại cho học sinh, sinh viên.
Cách tiếp cận thực tế, dễ hiểu, phong phú và hấp dẫn hơn rất nhiều.
So với việc cung cấp kiến thức thông qua sách, trang web hoặc là thậm chí là video.
Các tiết học trở nên sinh động và cụ thể hơn.
Người học cảm thấy thú vị, dễ hiểu bài và ghi nhớ cũng sâu hơn.
Và cùng chúng tôi tìm hiểu rõ hơn về nội dung này trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Tại một lớp học ở giải Gaza.
Học sinh đang được học với các tế bào trong cơ thể người.
Thông qua tai nghe và tay cầm thực tế ảo.
Lớp học giúp các em có thể tương tác trong thế giới thực tế ảo.
Khám phá các bộ môn khoa học, toán học và kỹ thuật một cách thú vị hơn.
Cháu đang sắp xếp các thành phần.
Của tế bào lại với nhau.
Cháu có thể nhìn thấy mọi thứ rất rõ.
Giống như trên sách.
Nhưng mà thú vị hơn khi có công nghệ thực tế ảo.
Bởi vì trên sách là ảnh 2D.
Còn ở đây có cảm giác như cháu được chạm vào.
Thật sự là trải nghiệm rất tuyệt.
Cháu cảm thấy rằng việc học trở nên dễ dàng hơn.
Bởi vì thật khó để hiểu các tế bào trông như thế nào.
Nhưng giờ đây, với lớp học ứng dụng thực tế ảo.
Cháu có thể hiểu được dễ dàng.
Cảm giác vừa học vừa chơi.
Theo đánh giá của các giáo viên.
Khả năng tiếp thu thông tin của các học sinh tốt hơn.
Thông qua lớp học thực tế ảo.
So với các lớp học bình thường.
Mục đích chính của lớp học thực tế ảo này.
Là xây dựng một chương trình học.
Giúp học sinh tiếp thu kiến thức một cách thực tế.
Các tài liệu rất đa dạng.
Và là một phần của phương pháp STEM.
Tích hợp liên môn.
Không chỉ hỗ trợ cho các môn sinh học.
Ứng dụng thực tế ảo còn giúp học sinh.
Có thể dễ dàng nhớ được các sự kiện lịch sử.
Các mốc lịch sử quan trọng.
Hay hiểu rõ hơn về không gian vũ trụ, giải ngân hà.
Học viên học sửa chữa.
Có thể trực tiếp thực hành trên máy tính hay điện thoại.
Và không cần dùng nhiều máy móc.
Nhờ vậy sẽ tiết kiệm được kinh phí.
Mà vẫn có thể dễ dàng tiếp thu bài học.
Bên cạnh đó, ở bộ môn quốc phòng.
Công nghệ thực tế ảo cũng được ứng dụng rất nhiều.
Trong việc mô phỏng các tình huống nguy hiểm.
Hoặc rủi ro trong môi trường kiểm soát.
Huấn luyện dựa trên thực tế ảo.
Cung cấp cho các binh sĩ kinh nghiệm.
Có thể vận hành vũ khí.
Ứng dụng VR trong dạy học.
Là phương pháp giảng dạy đột phá.
Về cách thức truyền đạt kiến thức.
Thông qua hình ảnh và âm thanh 3D.
Trong thế giới thực.
Thay vì các phương pháp dạy lý thuyết cũ.
Nhờ đó, mỗi tiết học đều trở nên thú vị.
Sinh động và hiệu quả hơn.
Theo nghiên cứu của chúng tôi.
Lượng kiến thức các em học sinh có thể lưu giữ được.
Thông qua công nghệ VR.
Nhiều gấp hai lần so với phương pháp thông thường.
Có thể thấy.
Ứng dụng thực tế ảo trong ngành giáo dục.
Đã đem đến phương thức đào tạo.
Hoàn toàn mới mẻ, trực quan, sinh động.
Nâng cao hiệu quả học tập và nghiên cứu.
Của học sinh, sinh viên.